Theo chương trình, sáng ngày 20 tháng 5, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn cấp cao Việt Nam rời Hà Nội lên đường thăm chính thức Liên bang Nga, Vương quốc Na Uy, Vương quốc Thụy Điển.
Chuyến công du của Thủ tướng tới ba nước châu Âu kéo dài từ ngày 20 tháng 5 tới ngày 28 tháng 5.
Các chuyến thăm được thực hiện theo lời mời của Thủ tướng Liên bang Nga Dmitry Medvedev, Thủ tướng Na Uy Erna Solberg và Thủ tướng Thụy Điển Stefan Löfven.
Tháp tùng Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân Trần Nguyệt Thu có Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh, Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Chu Ngọc Anh, Chủ nhiệm Ủy ban Quản lý vốn nhà nước Nguyễn Hoàng Anh.
Những thông tin về hoạt động của Thủ tướng tại ba nước châu Âu sẽ được truyền hình Nhân dân gửi tới quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo.